Tối 11 tháng 7 năm 2022, bốn đối tượng trên hẹn hai người khác đến giải quyết mâu thuẫn.
Tuy nhiên, quá trình hòa giải không thành, Nam và Đỉnh dùng dao tự chế mang theo.
Chém liên tiếp khiến cho hai người này bị thương tích nặng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó vào ngày 26 tháng 9 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng cầm đầu là Trần Thiên.
Và khởi tố cho tại ngoại hai đối tượng là Lê Huỳnh Quốc Sang và Nguyễn Trường Giang.
Lừa bán xe máy qua mạng xã hội, hai đối tượng là Nguyễn Đình Sơn và Vũ Tuấn Thắng.
Cùng chú tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương, vừa bị công an tỉnh Lào Cai khởi tố.
Từ tháng 12 năm 2022, Sơn và Thắng sử dụng tài khoản Facebook Phạm Tuấn.
Để đăng tải các thông tin hình ảnh bán các loại xe máy giá rẻ.
Sau khi khách hàng chuyển tiền, các đối tượng chặn liên lạc với người mua rồi chiếm đoạt.
Với thủ đoạn này, các đối tượng đã lừa đảo 19 người, chiếm đoạt hơn 82 triệu đồng.
Sử dụng nickname Boss Long Xuyên để điều hành đường dây gái gọi liên tỉnh.
Trần Ngọc Diệp trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này tạm giữ hình sự.
Vào tối 15 tháng 6, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang ba cặp nam nữ.
Đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Qua đấu tranh khai thác nhanh, xác định Diệp là người môi giới cho ba cặp nam nữ trên.
Diệp khai nhận thông qua mạng xã hội, Diệp đã gửi hình ảnh.
Nhiều gái bán dâm cho người mua dâm lựa chọn và thỏa thuận giá.
Sau đó, người mua dâm thuê nhà trọ và nhắn số phòng để Diệp điều gái bán dâm đến.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Ngọc Hà, sinh năm 1970.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 4 xã Quảng Hùng, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam là đối tượng Nguyễn Văn Long.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Nga Ba, xã Cúc Phương, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Trần Mạnh Duy, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại xã Hải Lý, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Bị công an huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, che chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Sử dụng nickname Boss Long Xuyên để điều hành đường dây gái gọi liên tỉnh, Trần Ngọc Diệp.
Trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này tạm giữ hình sự.
Vào tối 15 tháng 6, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang ba cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Qua đấu tranh khai thác nhanh, xác định Diệp là người môi giới cho ba cặp nam nữ trên.
Diệp khai nhận thông qua mạng xã hội, Diệp đã gửi hình ảnh nhiều gái bán dâm cho người mua dâm lựa chọn và thỏa thuận giá.
Sau đó, người mua dâm thuê nhà trọ và nhắn số phòng để Diệp điều gái bán dâm đến.